Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chủ trì tổ chức Đại hội thi đua yêu nước.
ngành lao động thương binh và xã hội lần thứ năm năm hai nghìn hai mươi
Tới dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đồng chí Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Trong 5 năm qua, 2015-2020, ngành lao động thương binh và xã hội đã không ngừng đổi mới các hình thức thi đua yêu nước.
Một trong những thành tích nổi bật đó là đã tham mưu trình hội nghị lần thứ bảy.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 ban hành nghị quyết 28 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Xây dựng đề án cải cách chính sách tiền lương khu vực sản xuất kinh doanh.
Chỉnh Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 ban hành nghị quyết 27.
Qua đó, mức lương tối thiểu vùng năm hai nghìn
Đã đạt mục tiêu bảo đảm mức sống tối thiểu của người lao động và gia đình họ.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh chúc mừng các kết quả đạt được trong 5 năm qua.
Của ngành lao động thương binh và xã hội, đánh giá cao sự kịp thời tham mưu cho chính phủ.
Ban hành gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Thời gian tới, ngành lao động thương binh và xã hội cần tổ chức thi hành Bộ luật Lao động.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, đẩy mạnh phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Xử lý rứt điểm các tồn đọng về việc công nhận người có công, phát triển hệ thống an sinh xã hội toàn diện.
Bảo hiểm xã hội linh hoạt, đa dạng, đa tầng, hiện đại.